Các nguồn tin ngoại giao ngày 28 tháng 11 cho biết, các nước thành viên Liên minh châu EU đã không đạt được đồng thuận về áp trần giá dầu thô của Nga được vận chuyển bằng đường biển.
Nguyên nhân vì Ba Lan cho rằng mức trần phải được đặt thấp hơn đề xuất của nhóm các nước công nghiệp phát triển G7 nhằm cắt giảm khả năng tài chính của Moscow.
Theo nguồn tin ngoại giao, các văn bản pháp lý hiện đã được thống nhất, song Ba Lan không đồng ý với mức giá trần.
Dự kiến việc áp giá trần này sẽ có hiệu lực từ ngày 5 tháng 12 tới, nhưng hiện EU vẫn chưa ấn định thời điểm mới để tiến hành đàm phán.
Nếu không có thỏa thuận nào đạt được trước ngày 5 tháng 12, EU sẽ thực hiện các biện pháp cứng rắn hơn, vốn đã được thống nhất từ hồi tháng 5.
Theo đó, cấm nhập khẩu dầu thô của Nga từ ngày 5 tháng 12 và các sản phẩm dầu mỏ của Nga từ ngày 5 tháng 2 năm 2023.
Hungary và hai quốc gia Trung Âu không giáp biển khác được miễn trừ và được tiếp tục nhập khẩu dầu của Nga qua hệ thống đường ống.
Trước đó, G7 đã đề xuất một chính sách mềm dẻo hơn lệnh cấm vận của EU nhằm đảm bảo nguồn cung dầu mỏ ổn định cho nền kinh tế toàn cầu.
Theo đề xuất của G7, EU và các khách hàng khác tiếp tục mua dầu của Nga, nhưng chỉ khi ở mức giá bằng hoặc thấp hơn mức G7 đã thỏa thuận là 65 đến 70 đô la Mỹ một thùng.
Tuy nhiên, Ba Lan và một số nước cho rằng biện pháp này không làm tổn hại đến Moscow và muốn áp đặt mức giá trần thấp hơn.